Lực và hạ tầng chất lượng cao, đồng thời tiếp tục cải cách để nâng cao năng suất của khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Báo cáo của World Bank cũng chỉ rõ, mặc dù triển vọng trước mắt được cải thiện.
Nhưng còn nhiều rủi ro. Cụ thể, tiến độ tái cơ cấu khu vực doanh nghiệp nhà nước và khu vực.
Ngân hàng còn chậm có thể gây ảnh hưởng bất lợi đến tình hình tài chính vĩ mô.
Làm giảm triển vọng tăng trưởng và tạo ra các nghĩa vụ nợ lớn cho khu vực nhà nước.
Rủi ro bên ngoài bao gồm chủ nghĩa bảo hộ thương mại đang trỗi dậy, bất định căng thẳng địa chính trị.
Và quá trình thắt chặt tiền tệ diễn ra sớm hơn dự kiến có thể dẫn đến những biến động gây xáo trộn.
Trên thị trường tài chính. World Bank cho rằng mặc dù Việt Nam đã đạt nhiều kết quả lớn về.
Cắt giảm thuế quan, nhưng hiện vẫn còn nhiều cơ hội để giảm chi phí thương mại thông qua hợp lý hóa.
Các biện pháp phi thuế quan hoặc kiểm tra chuyên ngành, nâng cao hiệu quả quản lý cửa khẩu và dịch vụ hậu cần.
Trong tuần qua, diễn đàn Blockchain Forum 2018 đã diễn ra tại Hà Nội với chủ đề tầm nhìn và xu hướng phát triển.
Đây là diễn đàn về blockchain đầu tiên kết nối trực tiếp các đơn vị phát triển blockchain, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ.
Với các cơ quan quản lý để đưa ra được những đề xuất, kiến nghị pháp lý dành cho công nghệ trong thời gian tới.
Diễn đàn quy tụ nhiều doanh nghiệp ứng dụng blockchain cả trong và ngoài nước cùng với các cơ quan quản lý nhà nước.
Với hy vọng có dịp trao đổi và tìm ra những cơ hội.
Và thách thức mà công nghệ blockchain mang lại.
Chúng tôi đánh giá rất cao tiềm năng phát triển của blockchain tại Việt Nam.
Chúng tôi đang có nhiều chương trình có sự phát triển công nghệ này tại Việt Nam.
Achain đóng vai trò là nền tảng để cho các nhà lập trình, các startup xây dựng các dự án và ứng dụng của mình trên nền tảng blockchain.
Và chúng hỗ trợ nhiều trong việc tạo ra các hợp đồng thông minh và ngay cả việc đưa những ứng dụng của Việt Nam lên sàn quốc tế.
Theo các chuyên gia, công nghệ blockchain mang lại.
Nhiều ưu điểm cho các doanh nghiệp khi ứng dụng như thông tin trên blockchain được bảo mật, chính xác, không thể thay đổi, làm sai lệch.
Để thay đổi thông tin, cần sự đồng thuận của hàng nghìn người sử dụng công nghệ này.
Blockchain nó không chỉ có mỗi chuyện tiền kỹ thuật số, mà như tôi đã phân tích, nó được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Cho cả chính phủ, cả doanh nghiệp, cả cộng đồng người dân.
Và đấy là một thông điệp quan trọng chúng ta cần phải truyền tải.
Và tôi cũng đề xuất là.
Chính phủ chỉ đạo để sớm có một cái khuôn khổ pháp lý để nó vừa thuận lợi nhưng cũng vừa an toàn và ở mức độ là hợp lý.
Trên thế giới, blockchain được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau như ngân hàng, quản lý tiền ảo, lưu trữ bệnh án, thông tin bảo hiểm y tế.
Truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa, tiết kiệm tối đa chi phí lên tới 30.
Blockchain sẽ góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế và đẩy mạnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đứng trước những thách thức cũng như cơ hội.
Lớn của blockchain, Việt Nam cần đẩy nhanh việc nghiên cứu và ứng dụng công nghệ blockchain vào các lĩnh vực.
Và coi đây là một trong những công nghệ nền tảng cho sự phát triển của nền kinh tế số.
Đồng thời, chính phủ cần đưa ra hành lang pháp lý rõ ràng với lộ trình trong khoảng 10-15 năm sắp tới.
Để thu hút đầu tư của nước ngoài, tư nhân và các doanh nghiệp.
Sau gần một năm thực hiện nghị quyết 42/2017 về cho phép ngân hàng thương mại chủ động xử lý tài sản.
Bảo đảm để thu hồi nợ nếu tài sản đó không có tranh chấp.
Không trong diện thi hành án. Ngân hàng Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, công tác xử lý nợ xấu của hệ thống ngân hàng trên địa bàn đã tiến triển tích cực hơn.
Khi nghị quyết 42 mới đi vào thực hiện, rất nhiều người vay có nợ xấu tìm cách lách luật.
Bởi theo quy định, ngân hàng chỉ có thể xử lý tài sản bảo đảm nếu tài sản đó không có tranh chấp.
Vì vậy chính người vay, bà con hoặc bên bảo lãnh thứ ba cố tình tìm cách tranh chấp tài sản thế chấp để ngân hàng không xử lý được.
Sau khi có văn bản quy định những tài sản tranh chấp trước ngày nghị quyết 42 có hiệu lực mới được tính đến thì hiện tượng này mới chấm dứt.
Hiện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm đang yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn có sơ kết chung.
Sau khoảng nửa tháng nữa, tổng thể các thông tin về hiệu quả xử lý nợ xấu nhờ Nghị quyết 42 tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được công bố.
Riêng về các phản hồi người đi vay tiêu dùng than trời do bị đòi nợ kiểu khủng bố.
Ngân hàng Nhà nước Tp hcm đã có công văn nhắc nhở, cảnh cáo các nhà cho vay về văn hóa đòi nợ kiểu như xã hội đen còn lãi suất thì ví như tín dụng đen.
Ngoài ra, cũng theo cơ quan quản lý ngành ngân hàng tại tp hcm, sắp tới sẽ có thay đổi lớn trong văn bản pháp luật để bắt buộc các công ty tài chính phải thực hiện văn hóa đòi nợ.
Đồng thời, ngành ngân hàng cũng sẽ có động thái siết lại hoạt động cho vay tiêu dùng trong các công ty tài chính.
Trong tuần qua, đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo hiện nay thủ đoạn mới của tội phạm là giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, các đối tượng lừa đảo qua điện thoại yêu cầu người bị hại ra một ngân hàng khác để mở tài khoản đứng tên của chính người bị hại, đồng thời đăng ký dịch vụ Internet Banking cho tài khoản bằng số điện thoại của kẻ lừa đảo.
Sau đó các đối tượng đăng nhập chuyển tiền của người bị hại sang tài khoản khác qua Internet Banking và chiếm đoạt tiền.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn những rủi ro có thể xảy ra đối với khách hàng, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu nhân viên giao dịch cần trao đổi với khách hàng khi đăng ký dịch vụ Internet Banking, hỏi rõ số điện thoại đăng ký có phải là thuê bao mà khách hàng đang sử dụng hay không.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường chứng khoán Việt Nam cơ sở đang rung lắc.
Rất mạnh mẽ quanh ngưỡng 1.000 điểm trong tuần qua, thì chứng khoán phái sinh lại tiếp tục thiết lập các kỷ lục mới với khối lượng giao dịch tăng đột biến.
Đặc biệt là chỉ tính trong 5 tháng đầu năm 2018, khối lượng giao dịch trung bình phiên tăng gấp 4 lần so với năm 2017.
Theo các chuyên gia, thị trường chứng khoán phái sinh như là một phương pháp kiếm lời chính thống khi thị trường cơ sở rung lắc.
Thị trường chứng khoán phái sinh đã ra đời được khoảng một năm trở lại đây và giá trị giao dịch cũng như khối lượng giao dịch tăng dần theo hàng tháng.
Không cần phải đợi cổ phiếu tăng, các nhà đầu tư có thể kiếm lời ngay cả khi chỉ số giảm, chốt lời hay cắt lỗ ngay trong ngày.
Đây là lý do chủ yếu khiến thị trường phái sinh đã dần trở nên hấp dẫn các nhà đầu tư.
Tính riêng tháng 5 năm 2018, khối lượng giao dịch tăng trên 190%, giá trị giao dịch cũng tăng trưởng trên 162%. Có những phiên dòng tiền đổ vào phái sinh lớn hơn cả ba sàn cổ phiếu cộng lại.
Theo Sở Chứng khoán Hà Nội, thị trường phái sinh đã liên tục lập những kỷ lục mới.
Thực ra là tôi nghĩ là cái quan trọng nhất thì vẫn là cái xác định xu hướng của thị trường.
Nếu mà trong quá khứ, nếu mà chúng ta xác định là thị trường xuống thì chúng ta tìm cách là đứng ra ngoài thị trường và không giải ngân nữa.
Tuy nhiên là khi mà thị trường phái sinh ra đời, chúng ta đã có thêm cái công cụ để mà có thể kiếm lời trên thị trường chứng khoán ngay cả ở thời điểm mà cổ phiếu giảm điểm.
Và bên cạnh đó thì là chứng khoán phái sinh còn là một cái công cụ giúp chúng ta gọi là phòng ngừa rủi ro ở những cái giai đoạn mà chúng ta không nắm chắc được về thị trường.
Khối lượng giao dịch hợp đồng tương lai đều trên 80.000 hợp đồng, trong đó giá trị giao dịch mỗi phiên theo quy mô danh nghĩa đều đạt trên 8.000 tỷ đồng.
Hơn gấp đôi thanh khoản thị trường cơ sở và là mức cao nhất từ trước đến nay.
Ở chiều ngược lại, thanh khoản của sàn House đến nay đã đạt hơn 62 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm này, thanh khoản duy trì ở mức rất cao với 84.704 hợp đồng, tương đương giá trị 8.554 tỷ đồng.
Khối lượng mở đạt mức 11.300 hợp đồng.
Tuy vậy, theo các chuyên gia, dòng tiền đổ vào phái sinh chủ yếu đến từ các nhà đầu tư nhỏ lẻ ưa mạo hiểm.
Và các khối tự doanh của các công ty chứng khoán vẫn chưa thu hút được nhiều sự quan tâm của các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Thị trường chứng khoán phái sinh ở Việt Nam chưa thu hút được nhiều những cái nhà đầu tư tổ chức.
Cả trong nước lẫn quốc tế.
Đây thì có một số nguyên nhân chính.
Nguyên nhân thứ nhất là nó phụ thuộc vào cái điều lệ hoạt động của mỗi quỹ.
Tức là mỗi quỹ khi ra đời thì ban đầu họ cũng chỉ có cái điều lệ là tham gia đầu tư vào thị trường cổ phiếu cơ sở.
Và khi thị trường phái sinh ra đời thì có thể là họ chưa kịp thay đổi cái điều lệ của mình.
Và cái việc thay đổi điều lệ nó cũng không đơn giản bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái sự đồng lòng của cổ đông.
Tuy nhiên đây cũng chỉ là lý do phụ thôi.
Lý do chính và quan trọng nhất là tôi nghĩ là do thị trường phái sinh của Việt Nam mới còn khá là non trẻ.
Khối lượng và giá trị giao dịch còn thấp và cái sản phẩm còn chưa đa dạng, cho nên chưa thu hút được cái sự quan tâm của nhà đầu tư tổ chức.
Và kỳ vọng trong thời gian tới, khi mà cái giá trị giao dịch nó tăng lên và có thêm nhiều cái sản phẩm hơn nữa trên thị trường phái sinh.
Trong đấy có thể kể đến như là sắp tới đây là Cover Warrant.
Thì nó có thể là giúp cho cái thu hút thêm được cái sự quan tâm của các nhà đầu tư tổ chức.
Trong bối cảnh thị trường cơ sở rơi vào xu hướng giảm và biến động mạnh trong phiên.
Chứng khoán phái sinh đang trở thành kênh đầu tư hấp dẫn nhờ phát huy lợi thế giao dịch hai chiều để tạo thêm cơ hội.
Nói cách khác, dù chỉ số giảm hay tăng, nhà đầu tư đều có thể kiếm lời nếu dự báo đúng xu hướng.
Mức lợi nhuận càng lớn nếu biến động càng nhanh.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email phongkinhte.thng@gmail.com, số điện thoại 0.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật, phát lại trong các khung giờ 9 giờ ngày thứ hai, 15 giờ 30 ngày thứ tư, 10 giờ 30 ngày thứ sáu của tuần kế tiếp.
Quý vị và các bạn chưa theo kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web nhândantv.vn hoặc youtube.com.vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.